Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại nơi gọi là Tịnh thất Bồng Lai.
Xem xét kháng cáo kêu oan của ông Lê Tùng Vân và 5 người ở địa điểm này.
Tại phiên tòa, trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo ông Lê Tùng Vân và một số người làm chứng vắng mặt.
Trước đó tại phiên sơ thẩm, ông Lê Tùng Vân bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên phạt 5 năm tù.
Năm bị cáo còn lại cũng phải lệnh án từ 3 đến 4 năm tù giam cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Sau phiên sơ thẩm, các bị cáo đã làm đơn kháng cáo kêu oan.
Theo bản án sơ thẩm, nhóm người sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân cầm đầu chỉ đạo.
Đã đăng tải các bài viết, clip lên mạng xã hội Facebook và YouTube.
Chứa đựng những thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền, kích động.
Xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo.
Tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.